Thưa quý vị, sáng nay lễ hội Chùa Hương Xuân Quý Mão đã chính thức được khai hội.

Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Ngay từ sáng sớm, mặc dù thời tiết có mưa phùn và lạnh, nhưng đã có nhiều du khách và người dân đến với chùa Hương trong ngày đầu khai hội.
Sau đó, với tiết trời tạnh giáo đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và du khách.
Đổ về chùa Hương để trảy hội, cầu một năm mới nhiều sức khỏe, bình an. Hôm nay thời tiết rất là đẹp, hôm nay rất là thuận lợi cho những
Điểm mới nổi bật năm nay tại lễ hội Chùa Hương đó là ban quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Triển khai bán vé điện tử và quét qr tại khu vực xoát vé.

Trước đây, ban tổ chức cũng đã bố trí ba bãi đỗ xe chính cho du khách đến lễ hội.
Gồm bãi xe Hội Xá cách bến đò Suối Yến 3 km, bến xe Hương Sơn cách bến đò 2 km.
Và bến xe đường số 1 cách bến đò khoảng.

Ban tổ chức lễ hội đã chỉ đạo tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và khuyến cáo các du khách nâng cao cái trách nhiệm giữ gìn giá trị văn hóa.
Vật thể, phi vật thể và các di sản liên quan đến văn hóa của chùa Hương.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lễ hội Chùa Hương đã tạm dừng 2 năm.
Năm 2021, 2022 chỉ mở cửa bán vé đón khách đến tham quan.

Huyện Mỹ Đức đã bắt đầu tổ chức lễ hội Chùa Hương với nhiều hoạt động phong phú.
Ban tổ chức cho biết dự báo sẽ có lượng khách tăng đột biến.
Chính vì thế, các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông phục vụ du khách cũng đã được lên phương án sẵn sàng.
Cái phương án ban giám đốc đã phê duyệt thì chúng tôi phối hợp với công an thành phố.
Đã xây dựng một cái phương án dự phòng, tức là phương án chống dẫm đạp và chen lấn xô đẩy.
Đấy, thì cũng đã được ban giám đốc phê duyệt.

Khoảng 30 đồng chí nữa xuống để giúp chúng tôi tăng cường.
Ở các cái điểm.
Chốt để tránh ách tắc rồi chống trộm cắp móc túi.
Năm nay, lễ hội chùa Hương khai hội từ ngày 27 tháng 1.
Và kéo dài đến hết ngày 23 tháng 4, tức mùng 6 tháng Giêng.

Ba tổ chức cho biết trong dịp Tết Quý Mão đã có trên 80.000 lượt khách.
Từ ngày 21 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023.
Trong đó, ngày mùng 2 và mùng 3 Tết đón 20.000 lượt du khách mỗi ngày.
Còn ngày mùng 4 Tết, lượng du khách đổ về đây tăng đột biến.
Ước tính khoảng 40.
Dự báo lượng khách sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.

Như là đình, đền, chùa, di tích văn hóa tăng trong ngày đầu năm.
Bộ Tài chính vừa đề nghị địa phương kiểm soát chặt giá vé trông giữ xe mùa lễ hội.

Báo cáo của Bộ Tài chính cho thấy giá dịch vụ trông giữ xe, ăn uống.
Giá đồ lễ thắp hương tăng cao so.
Lượng người dân du xuân đầu năm và đi lễ tăng cao.
Trước thực tế trên, Bộ Tài chính đề nghị tổ chức kiểm soát chặt chẽ.
Việc niêm yết giá dịch vụ trong giữ xe, giải trí.
Đi lại ngày cao điểm du xuân và đi lễ của người dân.
Bộ Tài chính cũng yêu cầu địa phương quản lý chặt việc niêm yết giá.
Và bán theo giá niêm yết mặt hàng có nhu cầu tăng cao sau Tết.
Các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc kê khai giá.
Niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.

Theo thông tin sơ bộ từ Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Quý Mão 2023, từ ngày 29 tháng Chạp cho đến ngày mùng 5 Tết.
Tức là ngày 21 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023.
Toàn quốc ước phục vụ 9 triệu lượt khách nội địa, tăng khoảng 47.
So với cùng kỳ Tết Nhâm Dần năm 2022.
Số lượng khách quốc tế đến với Việt Nam dịp Tết Nguyên đán tăng mạnh.

Khiến thị trường du lịch quốc tế sôi động hơn.
Số lượng đặt phòng của khách quốc tế đạt 30 40% tổng lượng đặt phòng dịp Tết.
Hà Nội đón 32.000 lượt khách quốc tế, Ninh Bình ước đón hơn 29.000 lượt khách quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cả nước.
Đón 1,7 triệu lượt khách.

Lãnh đạo Tổng cục Du lịch đánh giá do ảnh hưởng của xu hướng suy thoái kinh tế toàn cầu.
Và biến động kinh tế xã hội trong nước, sức mua của du khách giảm.
Khách hạn chế chi tiêu hơn khi sử dụng các dịch vụ du lịch trung và cao cấp.

Các lễ hội văn hóa du lịch tâm linh được khôi phục sau 3 năm đóng băng vì dịch bệnh.

Vì vậy số ngày lưu trú giảm, từ đó kéo theo tổng thu du lịch giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai đối tượng Trần Ngọc Quang.
Trú tại xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 26 tháng 1, tức là ngày mùng 5 Tết, được camera nhà dân ghi lại.
Trước đó do có mâu thuẫn về việc ông Nguyễn Thuận, chú thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có nợ Quang 2 triệu đồng tiền thỏa thuận sau va chạm giao thông.
Tối ngày 26 tháng 1, Quang lên nhà ông Thuận để đòi nợ.
Tại đây giữa Quang và ông Thuận xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát qua lại.
Thế vậy anh Trịnh Duy Phương vào can ngăn thì bị Quang dùng dao giấu sẵn trong người đâm vào lưng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, anh Phương đã tử vong sau đó.
Gây án xong, Quang rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Lưu Văn Tài sinh năm 1900.
Trú tại phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Bị công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu tạm giữ để điều tra.
Trong quá trình tuần tra, tổ công tác công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.

Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Khi đi đến đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Mẫu, xã Vĩnh Hậu.
Thì phát hiện một xe máy không có người trông coi nên thực hiện hành vi trộm cắp thì bị bắt giữ.
Được biết, Lưu Văn Tài từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và cố ý gây thương tích.

Các cơ quan công sở đã quay trở lại làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các cơ quan nhà nước đã bố trí các cán bộ túc trực sẵn sàng hỗ trợ những vướng mắc của người dân trong năm mới.
7 giờ 30 phút sáng tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Các cán bộ tiếp dân đã bắt đầu làm việc.
Một số người dân có mặt từ rất sớm để giải quyết các thủ tục hành chính cần thiết.
Niềm nở vui vẻ năm mới mà thì làm thì cũng nói chung là tươi vui, thì kể cả lúc nào cũng tươi vui mặc dù rất mệt mỏi.
Bản thân là người dân, tôi xin chân thành cảm ơn.
Các chị là.
Rất là nhiệt tình.

Thì chúng tôi cũng đều thực hiện là đi làm từ 7 giờ 30 sáng.
Và các bộ phận thì nhanh chóng là thực hiện là dọn dẹp các bộ phận trong cơ quan.
Để nhanh chóng làm việc và đảm bảo được sự phục vụ người dân tốt nhất.

Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân phường cũng đã bố trí cán bộ túc trực sẵn sàng hỗ trợ những vướng mắc của người dân.
Các cái nhiệm vụ của ngày đầu xuân cũng như là những ngày bình thường thôi.

Mừng nhau trong một năm để mình hoàn thành xuất sắc được mọi nhiệm vụ.
Ngay trong ngày đầu làm việc, lực lượng công an đã ra quân thực hiện các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, giúp người dân yên tâm quay trở lại làm việc, vui xuân an toàn.
Trong ngày đầu tiên quay trở lại thì các hàng quán sẽ có.
Các hàng quán sẽ có trường hợp là vi phạm về trật tự đô thị.
Công an phường triển khai tập trung nhắc nhở bà con chấp hành đúng.
Về trật tự đô thị.
Nếu mà các trường hợp mà cố tình vi phạm thì sẽ kiên quyết xử lý.
Không khí ngày đầu làm việc sau kỳ nghỉ Tết Quý Mão năm 2023 rất vui vẻ, phấn khởi.
Đây là dấu hiệu khởi đầu một năm mới may mắn, suôn sẻ và bình an.
Giúp người dân có thêm niềm tin vào các cơ quan hành chính của nhà nước.
Kính thưa quý vị, trong buổi ra quân tuần tra.

Vào sáng nay mùng 6 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông Rạch Chiếc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an Tp Hcm đã phát hiện một số trường hợp vi phạm.
Tuần tra trên tuyến quốc lộ 1 đoạn trước khu du lịch Suối Tiên, thành phố Thủ Đức.
Các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc đã phát hiện và lập biên bản ba trường hợp xe khách.
Đang dừng đổ không đúng nơi quy định.

thực hiện cao điểm trước trong và sau tết nguyên đáng quý mạo hai nghìn hai mươi ba

Việc tổng kiểm tra xử lý vi phạm đối với xe kinh doanh vận tải.
Tính từ ngày 1 tháng 12 năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện và lập biên bản xử lý hơn 2.200 xe khách dừng đón trả khách sai quy định, xử phạt với số tiền trên 3 tỷ đồng.

Kinh doanh vận tải hành khách trên các địa bàn thành phố.
Trong đó thì tập trung là công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, chỉ huy điều khiển giao thông, kể cả là giải quyết ùn tắc giao thông.
Thấy lực lượng chức năng ở bên thanh tra giao thông với cảnh sát giao thông.
Rồi người ta cũng đi tuần tra thường xuyên, thành ra là thấy cái lượng mà xe dừng đón khách dọc đường là dường như nó giảm rất nhiều.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, do nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Thay vì phải vào bến xe theo quy định, nhiều nhà xe đã lén lút đón trả khách dọc đường như trường hợp trên.
Chỉ tính riêng từ mùng 1 Tết đến nay, toàn thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 71 trường hợp vi phạm.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường xử lý quyết liệt hơn đối với xe khách vi phạm các quy định của luật giao thông.

Lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện và lập biên bản xử lý vi phạm 1.414 tài xế.
Lực lượng cảnh sát giao thông các quận huyện, thành phố Thủ Đức và các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạm giữ một ô tô, 590 mô tô, tước giấy phép lái xe 352 trường hợp.
Thực hiện quyết định xứ phạt 399 trường hợp, nộp kho bạc 899 triệu đồng.

Riêng phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt lập biên bản 669 trường hợp vi phạm.

Sau Tết, đông đảo người dân sẽ trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.

Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông, hạn chế ủng tắc tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát cho biết, người dân cần lưu ý lựa chọn thời gian di chuyển phù hợp.
Đối với người di chuyển bằng phương tiện cá nhân, nên tránh các khung giờ cao điểm có thể gây tắc đường.

Chú ý điều khiển phương tiện đi đúng làn đường, không bấm còi liên tục.
Bảo đảm tốc độ quy định, tuyệt đối tránh uống rượu bia khi lái xe.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, từ ngày 27 tháng 1, mùng 6 Tết.
Các trung tâm đăng kiểm sẽ hoạt động trở lại để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Nhằm giảm ùn tắc tại các trung tâm kiểm định xe cơ giới trong thời gian qua.
Theo ghi nhận trong sáng 27 tháng 1, các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã làm việc trở lại sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Tại trung tâm đăng kiểm 5005V số 1A Hồng Hà, quận Tân Bình.
Lượng xe đi đăng kiểm không ghi nhận tình trạng ủng tắc như trước Tết.
Theo đơn vị, trong buổi sáng cơ sở này đã tiếp nhận và cấp đăng kiểm cho hơn 70 xe.
Và dự kiến sẽ cấp khoảng 180 giấy đăng kiểm trong hôm nay.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm đánh giá nhu cầu kiểm định xe của người dân.

Tuy nhiên năm nay, tình hình có thể khác do trước Tết nhiều trung tâm đăng kiểm.
Bị quá tải khiến nhiều xe chưa thể kiểm định.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến khích người dân trên đường từ quê thành phố.

Để thực hiện kiểm định, tránh phải chờ đợi lâu, giảm tải cho các trung tâm.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh chủ động bảo dưỡng sửa chữa xe trước khi đăng kiểm.

Tình hình khám chữa bệnh cấp cứu và phòng chống dịch bệnh ở thành phố.

Tại cộng đồng hay là biến thể mới.

Cho 87.660 trường hợp, tăng cao so với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Số ca cấp cứu do tai nạn giao thông tăng gần gấp đôi so với năm trước.

Tai nạn trong sinh hoạt lao động cũng tăng với 2.621 trường hợp.
tăng hơn bảy trăm linh trường hợp so với năm hai nghìn hai mươi hai
Tai nạn do pháo nổ, pháo hoa đánh nhau cũng tăng.
Đáng chú ý, có 2.029 trẻ được sinh ra trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó, tp hcm cũng tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín xuyên Tết.
Tại 44 điểm tiêm cố định.
tính đến nay tp hcm đã tiêm được hai mươi ba năm trăm tám mươi ba
23 585 176 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Những ngày Tết Nguyên đán năm 2023, khi mà trên khắp các tuyến đường.

Người dân thành phố Cần Thơ thì hân hoan chào đón năm mới.

Trong đó có lực lượng công an cơ sở vẫn phải tất bật lo toan.
Để hoàn thành nhiệm vụ của mình.

Tết Nguyên đáng 2023, thị trấn Phong Điền diễn ra nhiều sự kiện văn hóa lễ hội.

Để đảm bảo công tác an ninh trật tự trên địa bàn.

Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Đảm bảo an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết bình yên và đầm ấm.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công an thị trấn Phong Điền.
Trong thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.

Để nhân dân kịp thời nắm bắt phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Từ đó nâng cao tinh thần cảnh giác, tích cực hỗ trợ lực lượng công an.

Đặc biệt là dùng cấp bắt chó, đối tượng bắt chó.

Trường hợp mà trộm cắp hay tệ nạn xã hội thì nó giảm.
Với lý do là các đồng chí chính quy về người ta có nghiệp vụ.
Thành ra là những cái chuyên án này kia hay là những sự việc gì.

Tận tình là đến tận hộ gia đình để là triệt phá.
Hay là có mời đối tượng về để mà răn đe trước, thành ra tình hình trật tự.
Đến giờ phút hiện nay thì địa bàn này là rất tốt.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thị trấn Phong Điền luôn duy trì và đảm bảo.
Việc tiếp nhận hồ sơ đăng ký căn cước công dân gắn chip.

Trong suốt những ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Trong suốt thời gian nghỉ Tết Nguyên Đán.
Bên cạnh việc trực ban, trực chiến, tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì lực lượng công an thị trấn vẫn tiếp nhận hồ sơ thủ tục hành chính.
Như khai báo lưu trú người nước ngoài.
Người dân ở xa quê về quê ăn Tết.
Đặc biệt là những người đi làm ăn xa.
Có nhu cầu làm căn cước công dân gắn.
Chip công an thị trấn sẽ tạo điều kiện điều chỉnh thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia.

Việc làm căn cước công dân gắn chip.
Để kịp thời động viên lực lượng công an cơ sở trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.

Vĩnh Thạnh, Cờ Đỏ và Thới Lai.
Đồng chí Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ nhấn mạnh.
Những kết quả đạt được của công an thành phố trong thời gian qua.
Có sự đóng góp quan trọng của công an cấp xã.

Nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo sự chuyển biến rõ rệt tình hình ngay tại cơ sở.
Trang du lịch nổi tiếng của Đức Reporter.de.
Vừa đưa tin về 25 điểm đến có xu hướng hấp dẫn nhất trong năm 2023.
Trong đó Việt Nam có hai điểm lọt vào danh sách này là Hội An.
Xếp thứ hai và thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ 11.

Gần đây, TripAdvisor đã công bố giải thưởng các địa danh trên thế giới nên ghé thăm.
Dựa vào bình chọn của hàng triệu du khách có trải nghiệm thực tế.
Và phản hồi của họ để lại trên trang web.
Hội An, Quảng Nam xếp thứ hai trong top 10 điểm đến thịnh hành của năm 2022.

Và ngắm cầu vàng chứ danh trên Bà Nà Hills.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng có tên trong danh sách này với vị trí thứ 11.
Thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp nhưng vẫn có các kiến trúc thuộc địa từ thời Pháp thuộc.

Các điểm đến được yêu thích của thành phố Hồ Chí Minh là bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Chùa Ngọc Hoàng, chợ Bến Thành và đi tour đồng bằng sông Cửu Long.
Hà Nội đứng thứ 17 trong số 25 điểm đến nổi tiếng nhất thế giới.
Và top 3 điểm đến ẩm thực.

Bên cạnh đó là những hồ nước, công viên rợp bóng cây và hơn 600 đền chùa cổ.
Theo thông tin sơ bộ từ Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.

Toàn quốc ước phục vụ 9 triệu lượt khách nội địa, tăng khoảng 47.
so với cùng kỳ tết nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
2022. Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam dịp Tết Nguyên đán tăng mạnh.
So với dịp Tết Dương lịch 2023.
Trung Quốc chính thức mở cửa trở lại từ ngày 8 tháng 1 năm hai nghìn.
Hai mươi ba khiến thị trường du lịch quốc tế sôi động hơn.

Bình ước đón 29.000 lượt khách quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cả nước đón 1,7 triệu lượt khách.
Bên cạnh tín hiệu tích cực cho phục hồi du lịch.
Lãnh đạo Tổng cục Du lịch đánh giá do ảnh hưởng của xu hướng.
Suy thoái kinh tế toàn cầu và biến động kinh tế xã hội trong nước.
Sức mua của du khách giảm, khách hạn chế chi tiêu hơn.
Khi sử dụng các dịch vụ du lịch trung và cao cấp.
dịp tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi bốn
Các lễ hội văn hóa, du lịch tâm linh được khôi phục sau 3 năm đóng băng vì dịch bệnh. Nhu cầu đi du lịch.
Kết hợp với các hoạt động tâm linh tăng cao.

Vì vậy số ngày lưu trú giảm.
Từ đó kéo theo tổng thu du lịch giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Những ngày đầu năm mới Xuân Quý Mão 2024.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa rực rỡ cờ hoa khắp các nẻo đường.
Hòa cùng không khí vui tươi rộn ràng của mùa xuân mới.
Nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc đã và đang được tổ chức.
Góp phần đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí.
Và du xuân cho nhân dân và du khách.

Ở tháp Trầm Hương, cùng xem trưng bày triển lãm ảnh nét đẹp xứ Trầm Hương.
Triển lãm năm nay trở nên đặc biệt hơn bởi được tổ chức đúng vào thời điểm.
Tháp Trầm Hương khoác lên mình một chiếc áo mới khi vừa được cải tạo, sửa chữa xong.

Biểu diễn nghệ thuật nhất trong dịp.
Tết Nguyên đán.
Hoạt động văn hóa của thành phố Nha Trang rất là sôi nổi, rất là phong phú.
Những cái hoạt động đó làm an ổn hơn về cái tinh thần của người dân Nha Trang.
Năm nay, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán gần nhau.
Do đó, các hoạt động văn hóa nghệ thuật chào đón năm mới liên tiếp diễn ra.
Góp phần lan tỏa không khí rộn ràng.
Phấn khởi, vui tươi cho người dân và du khách.
Chỉ tính riêng trong dịp Tết Nguyên đán này.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Có hơn 20 hoạt động văn hóa nghệ thuật được tổ chức.
Bao gồm cả những hoạt động ngắn hạn và hoạt động dài hạn xuyên suốt.
Chúng tôi được giao cái nhiệm vụ như mỗi năm.
Tổ chức các cái hoạt động ở trên cái bờ biển Nha Trang.
Bên cạnh đó thì ở phía nam ở cái tháp Trầm Hương.

Như là hô hát bài chòi, làm tà hê.
Ca chữ ông Đồ, rồi trưng bày đá, đá cảnh.
Rồi chúng ta năm nay một cái mới nữa là lãnh đạo sở chỉ đạo cho trung tâm.
Chúng tôi là mở thêm tiếp một cái điểm tại công viên Phù Đổng.
Cũng trưng bày ảnh.
Dưới đó chúng tôi dự kiến là trưng bày khoảng trên 100 ảnh.
Và hàng đêm sẽ có một cái đội chiếu phim lưu động.
Đã tổ chức đó là để phát những cái phim về Tết.
Phim ca nhạc tạo ra không khí rộn ràng để phục vụ du khách đón xuân.
Cùng với cái không khí chung của toàn Đảng bộ.

Ngành văn hóa cũng cùng với tất cả các cơ quan liên quan.
Tập trung cao độ cho công tác trưng bày trang trí.

Và đặc biệt là giữ gìn nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Những nét đặc trưng của vùng đất Khánh Hòa.
So với mọi năm.
Đặc biệt là sau 2 năm dịch Covid-19.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang nói riêng.
Và toàn tỉnh nói chung khá phong phú và đa dạng.
Số lượng các hoạt động được tổ chức nhiều hơn so với mọi năm.

Mới lạ, hấp dẫn, đáp ứng nhu cầu thị hiếu vui chơi giải trí.

Trong những ngày Tết đến xuân về.
Trước thực tế giá trông xe tự phát quanh địa điểm tâm linh.
Đền chùa, di tích văn hóa tăng trong ngày đầu năm.
Bộ Tài chính vừa đề nghị địa phương kiểm soát chặt giá vé trong giữ xe mùa lễ hội.
Trước đó, từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, báo cáo của Bộ Tài chính cho thấy.

Do lượng người dân du xuân đầu năm và đi lễ tăng cao.

Việc niêm yết giá dịch vụ trong giữ xe, giải trí, đi lại.
Ngày cao điểm du xuân và đi lễ của người dân.
Bộ Tài chính cũng yêu cầu địa phương quản lý chặt việc niêm yết giá.
Và bán theo giá niêm yết mặt hàng có nhu cầu tăng cao sau Tết.
Các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc kê khai giá.
Niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.
Trong dịp sau Tết, xử lý nghiêm các tình trạng lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.

Sau kỳ nghỉ Tết có thể đưa xe vào các trung tâm đăng kiểm địa phương.
Để thực hiện kiểm định, tránh phải chờ đợi lâu.
Giảm tải cho các trung tâm ở Hà Nội, tp hcm.
Cùng với đó chủ động bảo dưỡng, sửa chữa phương tiện.

Và có thể mất thêm chi phí nếu phải sửa chữa sang ngày hôm sau.
Mới có thể đưa xe đi kiểm định lại được.
Sau một tuần nghỉ Tết, gần 3.000 tấn hàng hóa là nông sản, hoa quả.
Đã được xuất khẩu thông quan thuận lợi, nhanh chóng qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Sang thị trường Trung Quốc.
Đây là tín hiệu vui của hoạt động xuất nhập khẩu.
Ngay từ những ngày đầu năm mới.
Thời gian qua, chính sách Zero Covid của Trung Quốc đã ảnh hưởng rất lớn.
Đến hoạt động sản xuất, kinh doanh mặt hàng nông sản, rau củ quả của Việt Nam.
Trong năm 2022, xuất khẩu hàng rau quả tới hầu hết các thị trường.
Đều tăng trưởng tốt, trừ thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, trong tháng cuối năm 2022, phía Trung Quốc đã nới lỏng chính sách Zero Covid.

Hoạt động thông quan xuất khẩu nông sản qua các cửa khẩu của Lạng Sơn năm nay.
Sớm hơn so với những năm trước.
Cho thấy nhu cầu phía Trung Quốc đang tăng lên sau thời gian dịch bệnh.
Tạo đà tích cực cho hoạt động xuất khẩu trong cả năm nay.
Các đơn hàng xuất khẩu đã trở lại sôi động.
Kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy ngành hàng rau củ quả Việt Nam tăng trưởng khả quan.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Từ những nỗ lực đầu tư phát triển vùng nguyên liệu mía.
Có giải pháp đầu tư công nghệ, thiết bị mới hiện đại.
Nâng công suất các nhà máy đường.
Ngay đầu xuân năm nay, các nhà máy đường trên địa bàn tỉnh Phú Yên.

Doanh mía đường phát triển trở lại.
Tạo mối liên kết lâu dài, bền vững với người trồng mía vì những mùa mía ngọt.
Một mùa xuân mới mang theo niềm vui của người dân trồng mía tỉnh Phú Yên.
Những ngày cuối tháng Chạp.

Đã ùn ùn tập kết ở nhà máy để kịp đưa vào dây chuyền ép mía niên vụ mới.
Trong nhà máy, những sản phẩm đường đầu tiên cũng ra lò.
Sau thời gian chững lại vì những khó khăn khách quan.

Đây là vụ ép mà các công ty đặt ra những kỳ vọng lớn.
Và có những chiến lược đầu tư khá bài bản.
Vì mục tiêu phát triển lâu dài, bền vững.
Trong cái chiến lược của công ty á.
Công ty không phải dừng ở cái công suất này.
Ở công suất 3.200 mà công ty sẽ tiếp tục.
Khi mà phát triển được cái ổn định cái vùng nguyên liệu mía của mình.
Thì công ty sẽ tiếp tục nâng công suất.
Để trong thời điểm chính vụ.

Để trong bà con có trong cái khung thời vụ.
Để bà con đạt được cái hiệu suất trồng mía cao nhất.
vụ ép hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Các công ty mía đường tại Phú Yên.
Có kế hoạch đẩy mạnh việc thu mua và chế biến nguyên liệu.

Để thu hút nguyên liệu về nhà máy phục vụ chế biến.

Đồng thời có chính sách bảo hiểm mía chín chữ đường cho nông dân.
Giúp giảm lo lắng cho nông dân.
Trong điều kiện thời tiết bất lợi.
Chữ đường mía xuống thấp.
Đảm bảo cho người trồng mía có lãi khá.

Thì giá cả hiện nay là hấp dẫn nhất.

Tức là khuyến khích bà con rất nhiều.
Mà bà con rất hào hứng.

Đưa mía về hết cho nhà máy.
Năm nay thì bây giờ.

So với bên ngoài.
Chung bà con thì rất phấn khởi để làm mía.
Mạnh dạn đầu tư.
Làm nói chung là 2 hecta năm nay.

Xác định nguyên liệu là vấn đề sống còn.
Của nhà máy đường.
Song song với việc ban hành.
Chính sách thu mua nguyên liệu mía hấp dẫn.

từ vụ mía năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Các công ty mía đường cũng có những chính sách đầu tư.

Về cái chính sách đầu tư ấy.
Đối với cái mía tơ.
Chúng tôi đầu tư là tổng giá trị 45 triệu trên hectare.
Đối với mía gốc thì đầu tư là 35 triệu trên hectare.
Đó là tổng giá trị.
Còn vấn đề ưu đãi và các chế độ.
Thì riêng cái chế độ hỗ trợ không hoàn lại.
Có 8 cái khoản hỗ trợ mà ưu đãi cho bà con.
Như tình hình hiện nay thì cây mía là phát triển nó tốt.
Giá mía như hiện nay là hợp lý.
Có thể là mình sang vụ tới.
Thì bà con sẽ phát triển thêm dùng mía nữa mà.
Để mà đầu tư cho nhà máy.
chúng tôi sẽ phát triển thêm nhiều

Từ công nghệ đến sản xuất kinh doanh.

Các công ty mía đường tại Phú Yên.
Đã và đang có những bước đi mới.
Đồng hành cùng nông dân trồng mía Phú Yên.
Vì những mùa mía ngọt.
Tiếp theo xin mời quý vị.
Cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.

Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin.
Về kinh tế tiêu dùng trong ngày.
Kính thưa quý vị.

Để chuẩn bị cho ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng năm nay.
Một số cửa hàng trên đường Tân Kỳ Tân Quý.
Quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhập về hàng ngàn con cá lóc để nướng bán.
Ghi nhận giá bán mặt hàng này năm nay.
Tăng cao hơn so với năm ngoái.

Sức mua năm nay tăng nhiều so với mấy năm trước.
Chỉ tính trong mấy ngày Tết.

Dự kiến để phục vụ ngày vía thần tài năm nay.
Cửa hàng nhà ông đã nhập khoảng 6 tấn cá.
Tương đương 5.000 đến 6.000 con.
Năm nay chắc cũng là hơn năm ngoái đó.
Càng ngày càng tăng đó.

Bán luôn một ngày là 500-600 con.

Theo các tiểu thương, năm nay dù nguồn cá.
Từ các tỉnh miền Tây dồi dào.

Nên bắt buộc cửa hàng phải lên giá theo.
Hiện giá cá lóc mỗi con từ 1,3 đến 1,5 kg.
Bán ra từ 200.000 đến 250.000 đồng một con.
Tùy trọng lượng.
Tăng từ 20.000 đến 25.000 đồng so với năm trước.
Với tình hình sức mua được cải thiện.

Các tiểu thương kỳ vọng ngày vía thần tài năm nay.
Người mua sẽ tăng cao.
Giá heo hơi tại các tỉnh miền Nam.
Tiếp tục ở mức thấp trong ngày đầu đi làm sau Tết.

Khi nguy cơ thua lỗ kéo dài.
Vẫn chưa có điểm dừng.
Mức tiêu thụ vẫn chưa được cải thiện.
Hiện giá heo hơi tại một số tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Như Cà Mau đang ở mức cao nhất trên toàn miền.
Khoảng 54 đồng một kg.
Còn lại các tỉnh thành khác phổ biến.
Từ 48 đến 53 ngàn đồng một kg tùy loại.

Giảm phổ biến trên dưới 2.000 đồng một kg.
So với mức tốt thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Và đang khiến nhiều người nuôi thua lỗ.

Giá heo trong tháng tới khả năng vẫn chỉ.
Ở dưới mốc 55.000 đồng một kg.
Người nuôi còn thua lỗ kéo dài.
Theo một số chuyên gia chăn nuôi.

Ở mức 50.000-500.000 đồng một kg.
Thấp hơn cả giá heo Việt Nam.

Sau kỳ nghỉ lễ.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tiếp tục căng mình đón lượng khách kỷ lục.
Trong ngày 27 tháng 1, mùng 6 tháng Giêng.
Với gần 150.000 lượt người quay.
Trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 27 tháng 1.
Sân bay phục vụ 916 lượt cất hạ cánh.
Ước tính khách qua sân bay.
Đạt 149.177 người.

Khách đến gần 91.000.
Phân bổ lượng khách quốc nội.

Trong đó chiều đi hơn 39.
Chiều đến hơn 71.000.
Quốc tế đạt hơn 38.000 người.
Tần suất chuyến bay và lượng khách.
Vào mùng 6 tháng Giêng.
Đã vượt hơn mức đỉnh ngày hôm qua.
Mức tăng thêm so với hôm qua lần lượt.
Là 100 chuyến bay.
Tăng thêm 5.000 đến 6.000 lượt khách.
Với lượng khách kỷ lục.
Đại diện hai đơn vị dịch vụ mặt đất.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Gồm công ty dịch vụ mặt đất.
Sân bay Việt Nam.
Và công ty cổ phần phục vụ mặt đất Sài Gòn cho biết.
Đã huy động tổng lực về nhân sự để phục vụ khách hàng trong dịp Tết, trong đó khâu vận chuyển bốc xếp hành lý được tăng cường nhiều nhất, đảm bảo hành lý khách hàng được giải.

Thuận tiện hơn trong mùa cao điểm.
Sân bay thí điểm thu phí không dùng tiền mặt.
Và thu phí tự động cho xe ra vào Tân Sơn Nhất. Kính thưa quý.
Dịp Tết Quý Mão năm 2000.
Nhân dân và người lao động cả nước.
Được nghỉ dài ngày.
Khách quốc tế và khách du lịch nội địa.
Đã tăng mạnh, doanh thu ngành du lịch.
Của nhiều địa phương vượt ngưỡng so với dự kiến.
Trong những ngày qua, Tổng cục Du lịch đã.
Các tỉnh, thành phố tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát chất lượng dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Hơn 100 chương trình tour Tết trong và ngoài nước.
Được công ty lữ hành này tung ra.

Năm nay đơn vị tập trung phần lớn.
Cho các tour nước ngoài như Thái Lan.
Hàn Quốc, Nhật Bản, châu Âu hay Mỹ.
Theo các công ty lữ hành, mức giá tour Tết năm nay.

Cụ thể tour đi Hàn Quốc, Nhật Bản.

Tour châu Âu khoảng 70 triệu đồng, tour Thái Lan ở mức 20 triệu đồng.

Chúng tôi tập trung vào việc.

Và một số điểm đến thì chúng tôi.

Một số cái điểm tham quan nổi bật.
Chẳng hạn như là đến với Nhật Bản.

Phù hợp với mùa Tết.
Nó là một trong những cái mà rất là đặc biệt.
Trong mùa Tết năm nay mà chúng tôi cố gắng.
Sắp xếp làm sao mà tất cả các chương trình.
Tham quan Tết đi nước ngoài.
Du khách cũng phải có những cái trải nghiệm, cũng có một cái cảm giác và không khí.
Rằng là thật sự là chúng tôi đang có một cái chuyến hành trình Tết.
Chứ không phải là một cái chương trình bình thường.
Giống như là cái chương trình ở trong năm.
Mà chúng tôi đã bán ra thị trường.
Xu hướng du lịch năm nay thì chúng tôi thấy là.

Có nghĩa là khách hàng sẽ chọn.
Những cái địa điểm du lịch mới lạ, hấp dẫn.

Với những cái chương trình du lịch truyền thống.
Giống như thay vì là chúng ta.
Đến với một đất nước nào đó.

Có gì khác biệt so với chương trình trước đây?
Đó là một trong những cái xu hướng.
Mới của khách hàng.
Và chúng tôi cũng đánh giá rất là cao.
Về những cái nhu cầu của khách hàng như thế này.
Thì từ đó làm cho cái chương trình du lịch.
Nó mới hấp dẫn hơn.
Và đưa cho du khách có một cái.
Sự trải nghiệm khác biệt.
Các tour đi hành hương với điểm đến.
Là Tây Ninh và các tỉnh miền Tây.
Thời gian từ 28 Tết âm lịch đến 15 Tết.
Cũng khá hút khách để ổn định giá tour.

Đều đã có làm việc với các đối tác.
Để đảm bảo không tăng giá đột biến.
Bên cạnh đó là tăng tổ chức các chương trình ưu đãi.
Như tổ chức hệ thống xe đưa đón cao cấp.
Dịch vụ ăn uống, nghỉ ngơi hạng sang.
Nhưng vẫn giữ mức giá bình thường.
Đối với tất cả các bộ phận.
Từ inbound cho tới nội địa cho tới outbound.
Thì chúng tôi đã thứ nhất đã lên tất cả các khung.
Bộ sản phẩm và những cái khung giá.
Kèm theo những cái khuyến mại ưu đãi.
Và tất cả các bộ phận.
Từ truyền thông marketing, marketing truyền thống.
Cho tới marketing online.

trong năm hai nghìn hai mươi ba
Đăng ký tour trọn gói sớm hoặc chọn combo dịch vụ.
Đăng ký theo nhóm.

Đến 500 đồng một khách tùy tour.

Ngành du lịch tp hcm còn phối hợp với chính quyền.

Xây dựng ít nhất một quận quyện.
Đều có một sản phẩm dịch vụ đặc trưng.
Để quảng bá xúc tiến và khai thác trong dịp.
Các công nghệ ứng dụng cho du lịch như giúp người dân.
Tra cứu thông tin du lịch, khoảng cách điểm đến.
Địa điểm ăn uống, lưu trú, mua sắm.
Cũng được phục vụ tối đa để kích cầu.

Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.

Đã có tăng trưởng mạnh mẽ.
Ước đạt là 6.300 tỷ đồng.
dịp tết nguyên đáng hai nghìn hai mươi ba
Thành phố đón khoảng 65 lượt khách quốc tế.
Ngoài ra, khách tại các khu điểm du lịch.
Các tụ điểm vui chơi giải trí và dịch vụ.
Cũng ghi nhận ước đạt khoảng 1,7 triệu lượt.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú.
Ước đạt khoảng 250 lượt.
Công suất phòng ước đạt 85%.
Doanh thu ước đạt 6.300 tỷ đồng.
Ngoài các điểm đến được khách du lịch.
Ưu tiên lựa chọn vào dịp Tết Nguyên đán năm nay.

Phục vụ khoảng 23 lượt khách đi du lịch.
Các tỉnh thành với doanh thu khoảng 148.

Của thành phố dịp Tết này.

mười tám lượt khách tham quan thành phố hồ chí minh
Với doanh thu khoảng 17 tỷ đồng.
Riêng đường hoa Nguyễn Huệ trong 7 ngày Tết.
Đã đón trên 1,2 triệu lượt khách tham quan.

Theo ban tổ chức, khác với năm 2021 và 2022.
đường hoa nguyễn huệ năm hai nghìn hai mươi
Mở cửa toàn diện.

Thương mại toàn cầu vẫn sẽ tiếp tục kéo dài.
Trong những tháng đầu năm 2024.

Để doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Giữ vững tăng trưởng xuất khẩu hàng hóa.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.

Gạo là một trong những điểm sáng.
Trong bức tranh xuất khẩu khi ước đạt 7 triệu tấn.
Với giá trị gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Không chỉ góp phần đảm bảo an ninh.
Lương thực thế giới, Việt Nam còn tự hào.
Khi thành công xuất khẩu hai loại gạo.
Mang thương hiệu Việt vào các thị trường khó tính.
Như Nhật Bản và EU.

Được mang thương hiệu Made in Vietnam.
Đóng gói trong bao bì riêng của doanh nghiệp Việt.
Và đã đăng ký mẫu mã quốc tế.
Cũng trong năm qua.
Câu lạc bộ xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ.
Kết nạp thêm ngành thủy sản.
Nên số thành viên của câu lạc bộ này.
Lên con số 8.

Để đạt được cột mốc lịch sử.

Có thể vượt 11 tỷ đô la Mỹ.
Và tăng hơn 2 tỷ usd.
so với năm hai nghìn hai mươi một

Thì đây là một năm rất là thành công.

Kể cả với.
Vai trò của Hiệp hội Lương thực Việt Nam.

Một cái khoảng là.
Hơn 7 triệu tấn.
Thì theo cái.
Kinh nghiệm nhiều năm cũng như là.
Đánh giá chung thì chúng ta.
Nếu chúng ta năm nay có được mùa nhiều là.
Thì chúng ta cũng chỉ xuất khẩu cũng đạt.
Tối đa là khoảng 6,5 triệu.
Cái chặng đường của.

Đã đi đến hôm nay.
Thì trong đó nó phải nói rằng là.
Cái sự sáng tạo.
Và cái sự nỗ lực của các doanh nghiệp.

Bên cạnh đó là một cái sự hỗ trợ.
Rất là cơ bản.
Từ phía các cơ quan.
Chính phủ trong cái việc.
Ổn định cái kinh tế vĩ mô.

Làm ăn cũng như là.
Kịp thời giải quyết các cái vướng mắc, cái khó khăn.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Cho nên nói chung là với một cái bối cảnh.
Đấy thì rõ ràng các doanh nghiệp phải.
Chuẩn bị hết sức là kỹ về.
Tâm thế, bởi vì hiện nay chúng ta phải xác định.

Thế giới rồi.
Theo dự báo, khó khăn của kinh tế.

Kéo dài sang đầu năm hai nghìn.
Nhưng với đà xuất khẩu cũng như lợi thế.

Để doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam vươn lên.

Với một cái chính sách mà.

Thị trường thành.
Xu hướng chỉ đạo của.
Chính phủ, trung ương cũng như là.
Các bộ ngành.
Thì rồi cái tình hình mà dịch bệnh.

Thế giới. Rồi từ đó.

Được tháo gỡ, giá cước càng ngày càng.
Càng giảm càng rẻ.

Xuất khẩu hàng rau quả.
Của Việt Nam sẽ.

Sẽ tăng ít nhất.

Trong năm tới, doanh nghiệp cần đẩy mạnh định hướng.
Sản xuất xanh tuần hoàn, thực hiện nhanh.

Ứng dụng nền tảng công nghệ số.

Và tham gia các sàn thương mại điện tử thế giới.
Đồng thời theo dõi sát diễn biến thị trường.

Các biện pháp phòng vệ thương mại của các nước.
Để ứng phó thích hợp với những thay đổi bất lợi.